Hành khách có nhu cầu đi đến các tỉnh thành miền Bắc và cả miền Trung ở trong giai đoạn này được khuyến nghị nên thường xuyên theo dõi, cập nhật thông tin về lịch trình và thời tiết để tránh bị ảnh hưởng đến công việc.
Trong đêm nay và ngày mai, tại các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục nhiều mây, đêm và sáng sớm trời rét và có sương mù kèm mưa nhỏ. Sau đó ban ngày mưa sẽ giảm, trời có thể hứng nắng với nhiệt độ ban trưa sẽ tăng lên mức 24 đến 27 độ. Riêng khu vực Tây Bắc sẽ cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Với Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết nói chung ít biến đổi.
Trời phổ biến tạnh ráo không mưa, nhiệt độ ban trưa sẽ dao động từ 28 cho đến 31 độ tại Tây Nguyên và 31 đến 34 độ ở Nam Bộ. Riêng Đồng Nai, Tây Ninh mức nhiệt sẽ cao hơn.
Thưa quý vị, hiện nay đang trong giai đoạn giữa mùa khô 2023-2024 ở phía Nam, cao điểm El Nino, dự báo nguồn nước về đồng bằng sông Cửu Long tiếp tục sẽ có xu thế giảm.
Với lượng nước dự trữ của các hồ chứa hiện tại và lượng mưa dự báo trong thời gian tới đây thì nguồn nước cơ bản sẽ đảm bảo cấp nước cho sản xuất nông nghiệp vụ đông xuân.
Tuy nhiên, các địa phương cần phải sử dụng nước tiết kiệm và phân phối hợp lý để đảm bảo đủ cung cấp cho cả vụ hè thu 2024, đặc biệt là các công trình thủy lợi nhỏ vùng ngoài công trình thủy lợi phụ trách tưới.
Ở trên biển khu vực Biển Đông sẽ có mưa vài nơi ở phía Nam, tại Bắc Biển Đông bao gồm quần đảo Hoàng Sa có gió Đông Nam cấp 3, cấp 4, khu vực giữa và Nam Biển Đông bao gồm quần đảo Trường Sa, gió Đông Bắc cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt là 22 đến 27 độ và 25 đến 31 độ. Khu vực Hà Nội, đêm và sáng có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, trưa chiều giảm mây, hửng nắng, đêm và sáng trời rét, nhiệt độ từ 19 đến 26 độ.